Tính đến nay đã có 10 tỉnh thành bị bệnh dịch hoành hành, bao gồm Hưng Yên, Thái Bình, Hải Phòng, Thanh Hóa, Hà Nội, Hải Dương, Hà Nam, Điện Biên, Hòa Bình và Thái Nguyên.
Trước đó vào ngày 1 tháng 2, thì ổ dịch đầu tiên đã được phát hiện tại tỉnh Hưng Yên.
Đến ngày 3 tháng 3, dịch lan rộng ra các khu vực và các địa phương tại Hải Phòng, Thanh Hóa, Hà Nội, Hà Nam và Hải Dương.
Riêng tại thủ đô Hà Nội thì đã phát hiện 4 ổ dịch tại 4 quận huyện, bao gồm Long Biên, Hoàng Mai, Gia Lâm và Đông Anh, với tổng số lợn bị tiêu hủy là hơn 80 con.
Và hiện tại thì thành phố Hà Nội cũng đang ráo riết ngăn chặn bệnh dịch.
Nhiều giải pháp đang được thực hiện như là tiêu độc khử trùng chuồng trại chăn nuôi, kiểm soát ra vào khu vực có dịch.
Đây là những hình ảnh cán bộ thú y phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, thành phố Hà Nội đang phun thuốc sát trùng.
Tại vùng dịch trên địa bàn.
Đặc biệt, trên các tuyến đường dẫn vào khu trang trại chăn nuôi.
Ủy ban Nhân dân phường Ngọc Thụy, quận Long Biên đã chủ động thực hiện các biện pháp tiêu độc khử trùng trong vòng 7 ngày.
Trong vòng 7 ngày đầu tiên thì hàng ngày chúng tôi sẽ phải phun thuốc sát trùng để giúp tiêu diệt mầm bệnh.
Bên cạnh đó thì rắc vôi bột toàn bộ khu vực.
Đối với vôi bột thì rắc thường xuyên khi có những hiện tượng rửa trôi hay là một số chỗ do đi lại nhiều.
Thì đi lại nhiều chúng tôi sẽ phải bổ sung làm sao phủ kín khu vực có dịch bệnh.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân phường cũng lập các chốt chặn kiểm tra 24 trên 24 tại khu vực có dịch.
Nhằm đảm bảo dịch bệnh không lây lan ra ngoài.
Đặc biệt là đẩy mạnh công tác tuyên truyền trên nhiều phương tiện.
Về nguy cơ xâm nhiễm, lây lan dịch bệnh cũng như về công tác tiêu độc khử trùng đến người dân.
Thứ nhất là về tuyên truyền là cái tờ phát tờ rơi liên quan đến khuyến cáo những cái nội dung phát hiện ra bệnh.
Và cái thứ hai là khuyến cáo người dân trong cái việc chăm sóc chuồng trại.
Làm vệ sinh chuồng trại và chăm sóc bằng các thức ăn lành mạnh thì là biện pháp là chúng tôi trực tiếp.
Cái thứ hai nữa là chính là giao cho các ban ngành đoàn thể của phường.
Ở các cái khu vực mình sinh sống cũng phải chịu trách nhiệm luôn.
Khoanh vùng phụ trách các tổ dân phố để công tác tuyên truyền đến từng hộ chăn nuôi.
Tăng cường nữa chứ chính là chúng tôi tăng cường trên hệ thống đài truyền thanh.
Phát thanh rất là dày đặc cái nội dung này để nhân dân cũng quan tâm cảnh giác.
Theo báo cáo của Cục Thú y, tính đến hết ngày bảy tháng 3.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 10 tỉnh, thành phố trên cả nước là Hưng Yên, Thái Bình.
Hải Phòng, Thanh Hóa, Hà Nội, Hải Dương, Hà Nam, Điện Biên, Hòa Bình và Thái Nguyên.
Dịch bệnh lây lan và xuất hiện tại các tỉnh khác nhau rất có thể do nguyên nhân người dân vận chuyển.
Bán tháo lợn bệnh hoặc nghi bị bệnh. Do đó, để ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các hộ chăn nuôi khi thấy lợn bệnh hoặc nghi bị bệnh.
Cần báo ngay cho chính quyền địa phương để có giải pháp xử lý kịp thời.
Đặc biệt, phải thực hiện 5 không theo đúng quy định của luật thú y, đó là.
Không giấu dịch. 2.
Không buôn bán, vận chuyển động vật bệnh, chết.
Ba.
Không giết mổ, tiêu thụ thịt động vật bệnh, chết.
Không vứt động vật chết ra môi trường.
Không sử dụng thức ăn dư thừa chưa qua xử lý nhiệt.